Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Phạm Hữu Dự, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Hà Tiến, xã Dân Chủ, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Và đối tượng Hoàng Văn Binh, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại thôn Đỏng Lẹng, thị trấn Đông Khê, huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng.
Cũng bị công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 0692345860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên.
Có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.